Thưa quý vị, một khung cảnh tĩnh lặng bao trùm thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc trong cuối tuần qua.
Khi mà các biện pháp phong tỏa mạnh tay tiếp tục được duy trì.
Trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày tại Trung Quốc liên tục lập đỉnh mới.
3 năm kể từ thời điểm đại dịch COVID-19 bùng phát.
Đến nay, người dân thủ đô đã tỏ ra mệt mỏi với các biện pháp phong tỏa và xét nghiệm nghiêm khắc.
Giữa lúc triển vọng kinh tế được dự báo là mờ mịt.
Và nội dung này cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi. Ủy ban Y tế và Sức khỏe thành phố Bắc Kinh.
cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi
Của người đàn ông này trở nên nặng hơn và đã tử vong vào ngày 19 tháng 11. Đây là ca tử vong đầu tiên do COVID-19 ở Trung Quốc trong gần nửa năm qua, gần đây nhất là.
Trường hợp thiệt mạng được báo cáo ở thành phố Thượng Hải vào tháng 5 trong bối cảnh nước này tái triển khai áp đặt phong tỏa cục bộ. Tuy nhiên, tại những thành phố đông dân cư như Bắc Kinh và Thượng Hải, công tác phong tỏa được triển khai diện rộng đang gây bức xúc cho nhiều người dân. Tòa nhà của chúng tôi bị phong tỏa từ 3 ngày trước. Vào nửa đêm, có người mang rào chắn đến và đứng canh để đảm bảo không ai ra vào được tòa nhà. Tuy nhiên, không có thông báo gì về việc tòa nhà này là nơi có nguy cơ lây nhiễm cao. Toàn bộ cư dân không thể bị nhốt lại chỉ vì có một ca lây nhiễm. Không phải là tôi chống đối chính quyền, nhưng cho đến nay, chúng tôi chưa nhận được thông báo chính thức của chính quyền địa phương.
Về các ca lây nhiễm tại địa điểm này và tuyên bố đây là khu vực lây nhiễm cao.
Tôi vẫn sẽ tuân thủ các biện pháp phòng dịch của chính phủ.
Nhưng tôi vẫn sẽ đi làm và sinh hoạt bình thường.
Đợt bùng phát hiện tại được xem là phép thử dành cho các quy tắc vừa được ban hành vào ngày 11 tháng 11.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, giới chức địa phương được khuyến khích.
Hạn chế làm gián đoạn cuộc sống hàng ngày của người dân bằng việc ban bố lệnh phong tỏa mục tiêu, không tự ý đóng cửa trường học chỉ vì một vài ca nhiễm. Mặc dù vậy, trên thực tế,
Cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ đã bị yêu cầu ngưng hoạt động. Các khu dân cư liền kề cũng được yêu cầu làm xét nghiệm hàng ngày và hạn chế di chuyển.
Những biện pháp này đã khiến nhiều người dân đặt ra câu hỏi.
Về tính khoa học trong chính sách phòng chống COVID-19 của chính quyền địa phương.
Hôm nay chúng tôi lại phải xét nghiệm COVID-19 bắt buộc.
Tôi có vấn đề với việc này.
Bởi lẽ tôi đã ở trong nhà trong 3 ngày qua và cũng vừa xét nghiệm âm tính vào chiều qua.
Rõ ràng không có bằng chứng cho thấy tôi bị COVID hay nhiễm bệnh không triệu chứng.
Việc xét nghiệm dồn dập vừa không mang tính khoa học, vừa tăng nguy cơ lây nhiễm.
Hơn nữa, không có lý do gì để tôi bị nhốt trong nhà sau quá nhiều lần xét nghiệm âm tính như vậy.
Tôi nghĩ mình sẽ ra ngoài.
Các biện pháp chống dịch như thế này không còn phù hợp và không còn hiệu quả nữa.
Người dân không thể đi làm và không thể kiếm sống.
Nếu việc này kéo dài, nhiều gia đình.
Có thể lâm vào nghèo đói.
Chính sách Zero Covid của Trung Quốc đã đặt ra những hạn chế nghiêm trọng đối với việc di chuyển trong nước.
Áp đặt các biện pháp phong tỏa, cách ly, truy vết người tiếp xúc và xét nghiệm hàng loạt.
Ở mức độ chưa từng thấy trong những ngày đầu của đại dịch.
Các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt này đang gây tổn thất nặng nề cho nền kinh tế Trung Quốc.
Công ty Nomura đã cắt giảm dự báo GDP của Trung Quốc trong quý 4 xuống còn 2,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ mức 2,8.
Và cắt giảm dự báo tăng trưởng cả năm từ 2,9% xuống 2,8%, thấp hơn nhiều so với mục tiêu đề ra của Trung Quốc là khoảng 5,5%.